mỗi khi buồn hoặc là không có vấn đề nào em thường thường lấy ra để chơi

Sử dụng máy tính, iPad hay điện thoại thông minh, rất dễ dàng truy cập rồi dễ dàng tạo tài khoản tham gia chơi online.
Cùng với nhiều hình thức chơi thông qua một hệ thống tiền ảo nào đó.
Mức chơi có thể từ vài trăm cho tới hàng triệu đơn vị tiền ảo.
Điều này đặt ra câu hỏi, với việc chơi game online nhưng lại thông qua các giao dịch bằng tiền thật.
Nói cách khác, trò chơi được khuyến khích nạp thẻ và điểm thưởng sẽ được quy ra tiền.
Vậy phải chăng đây có phải là trò đánh bạc trá hình?
Nó vẫn là chỉ là một cách đánh bài như thế thôi, nó cái nó tiện lợi hơn là mình có thể ngồi đâu mình cũng đánh được.
Nếu mà áp dụng vào cái giải trí thì mình nghĩ là hợp lý.
Còn nói thật ra thì nó về cái nếu mà nó đã rơi vào cái việc mình đã nạp thẻ hay là mình đã ham mê vào cái game đánh bài thì thực sự là nó không khác gì đánh bạc cả.
Cái hiện tượng hiện nay ở trên mạng ấy, có những cái game bắn cá hoặc là bắn xu hoặc là nhiều cái hiện tượng khác ở trên mạng.
Nhưng thực tế giữa các cái chủ thể mà cùng tham gia chơi với nhau thì có một cái sự gắn kết thông qua mạng.
Sau đó có chuyển tiền.
Thì rõ ràng đây là một hình thức, quan điểm của tôi đây là một hình thức mà pháp luật cấm.
Và có thể nói rằng là nó cấu thành cái hình thức đó là hình thức của cái tội danh đánh bạc.
Các hình thức nạp thẻ của game giống với các game phổ thông hiện nay.
Điểm khác là ngoài nạp thẻ, các game này đều có chức năng đổi tiền ảo thành thẻ cào điện thoại.
Hay cao cấp hơn là được liên kết với một vài ngân hàng nào đó để rút tiền mặt.
Thời gian qua, công tác đấu tranh trấn áp tội phạm, tệ nạn đánh bạc dưới mọi hình thức.
Trong đó có hình thức đánh bạc núp bóng máy bắn cá.
Đặc biệt là dịp trước Tết được đẩy mạnh, khiến cho nạn cờ bạc, bắn cá ăn tiền tại nhiều địa phương đã tạm lắng.
Có phải chăng vì thế, thay vì tổ chức đánh bạc hay đầu tư các máy bắn cá thu hút người đến chơi?
Thì nhà cái thời A Còng lại đang trá hình.
Núp bóng dưới các game bắn cá online, game đánh bài đổi thưởng được tổ chức tinh vi nhằm lách luật.
Khi các giao dịch trên mạng qua thẻ cào, nạp tiền không quá 2 triệu để tránh bị truy cứu trách nhiệm hình sự.
Theo thông tư số 24 của Bộ Thông tin và Truyền thông.
Quy định chi tiết về hoạt động quản lý, cung cấp và sử dụng dịch vụ trò chơi điện tử trên mạng.
Trong đó có nội dung cấm lợi dụng việc cung cấp, sử dụng dịch vụ trò chơi điện tử để đánh bạc.
Tổ chức đánh bạc, lừa đảo, kinh doanh trái pháp luật hoặc các hành vi vi phạm pháp luật khác.
Vậy thì sự tồn tại của những game bắn cá online, game bài đổi thưởng hiện nay trên mạng liệu có đúng pháp luật?
một trăm mười ba online vô cùng với quý vị cập nhật những diễn biến mới về tình hình an ninh trật tự trong hai mươi bốn h qua

Bây giờ hãy cùng tiếp tục An ninh toàn cảnh của chúng tôi cùng với anh Anh Vũ và chị Thu Thủy.
Vâng, cảm ơn biên tập viên Vi Oanh về những tin tức về an ninh trật tự hết sức lưu ý vừa rồi.
Và thưa quý vị, ngay sau đây chúng ta sẽ cùng đến với tiểu mục lệnh truy nã cùng với biên tập viên Thu Hương.
Kính chào quý vị, các đồng chí và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, về tội trộm cắp tài sản, chúng tôi nhận được quyết định truy nã hai đối tượng.
Từ hai đơn vị khác nhau của công an tỉnh Ninh Thuận.
Công an huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận truy nã đối tượng Nguyễn Trần Phi, sinh năm 1987.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Bậc Rây 1, xã Phước Bình, huyện Bắc Ái, tỉnh Ninh Thuận.
Đối tượng này cao 1m67, da trắng, sống mũi thẳng, dái tai trúc, sẹo 2 cm cách 1 cm dưới đuôi mắt trái.
Công an thành phố Phan Rang Tháp Tràm, tỉnh Ninh Thuận truy nã đối tượng Tiết Thanh Long, sinh năm 1998.
Cũng về tội trộm cắp tài sản. Đối tượng này có hộ khẩu thường trú tại khu phố 4, phường Phước Mỹ, thành phố Phan Rang Tháp Chàm, tỉnh Ninh Thuận.
Còn về tội cướp giật tài sản, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Ninh Thuận đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Nguyễn Quốc Anh.
Sinh năm 1994, hộ khẩu thường trú tại thôn Long Bình, xã An Hải, huyện Ninh Phước, tỉnh Ninh Thuận.
Đối tượng này có lông mày rậm và có sẹo chấm cách 1 cm dưới trước đầu lông mày trái.
số máy đường dây nóng của cục cảnh sát truy nã tội phạm bộ công an sáu mươi chín hai trăm ba mươi hai một nghìn sáu trăm sáu mươi bảy hoặc chín trăm bốn mươi sáu ba trăm mười bốn bốn trăm hai mươi chín
Luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu như có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Và tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay là bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để đảm bảo an toàn.